Trong chuyến công tác tại Tây Nguyên, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đã đến thăm hỏi và tặng quà cho 100 công nhân, viên chức, người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Đang làm việc tại các doanh nghiệp và tổ chức xã hội trên địa bàn tỉnh Gia Lai.
Năm 2018, mặc dù gặp rất nhiều khó khăn nhưng các tổ chức công đoàn trên địa bàn tỉnh Gia Lai.
Đã có nhiều hoạt động chăm lo đời sống công nhân viên chức, người lao động.
Đặc biệt, trong chương trình Tết Sum Vầy 2019 đã trao tặng 250 xuất quà, mỗi suất trị giá 500.000 đồng.
Và 100 vé xe cho đoàn viên công đoàn, người lao động có hoàn cảnh khó khăn được về quê đón Tết cùng gia đình.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ gửi lời chúc mừng năm mới.
Đến hơn 56 công nhân, người lao động và đồng bào các dân tộc tỉnh Gia Lai.
Phó Thủ tướng chỉ đạo các cấp công đoàn trong thời gian từ nay đến Tết Nguyên đán.
Cần quan tâm nhiều hơn nữa, rà soát nắm chắc những gia đình công nhân viên chức, người.
Để có kế hoạch hỗ trợ kịp thời, thiết thực với phương châm không để một gia đình.
Người lao động nghèo nào trên địa bàn tỉnh không có Tết.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã tặng 100 xuất quà.
Mỗi suất trị giá 1.300.000 đồng cho 100 công nhân có hoàn cảnh khó khăn tại tỉnh Gia Lai.